Trong lịch sử điều tra hình sự Việt Nam, có nhiều vụ án tưởng chừng như sẽ đi vào bế tắc vì thiếu đặc điểm nhận dạng, vật chứng thu tại hiện trường quá ít ỏi, nhưng bằng sự thông minh, sáng tạo và quyết tâm nỗ lực phá án, lực lượng công an đã linh hoạt vận dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, từ đó đưa ra những nhận định đúng đắn, góp phần khám phá thành công các vụ việc phức tạp với thời gian rất ngắn.
Tiêu biểu trong số đó là thành tích khám phá vụ trọng án tại tỉnh Kiên Giang mà quá trình truy tìm và bắt giữ thủ phạm được hoàn thành thần tốc sau mười mấy tiếng đồng hồ trong giai đoạn dịch COVID-19 bùng phát phức tạp.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 10 năm 2021 như thường lệ, ông Lê Công Bạch, trú tại tổ 2 ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đến khu vườn dừa thuộc địa chỉ như trên để trông coi.
Tại đây ông tá hỏa khi phát hiện một xác chết lõa thể bị một bao cát đè lên và đang trong tình trạng phân hủy.
Hoảng sợ, ông liền gọi điện trình báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an thành phố Phú Quốc đã nhanh chóng có mặt, tiến hành khoanh vùng, kiểm soát và khám nghiệm hiện trường.
Qua đó xác định nạn nhân là nữ giới khoảng 20 tuổi.
Thấy thi thể nạn nhân bị bao cát đè lên nên công an Phú Quốc đã khẳng định chắc chắn 100% đây là vụ án mạng.
Vì vậy, Công an Phú Quốc đã báo cáo lên Công an tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ vụ án.
Trường chính của vụ án. Như vậy là việc phá án sẽ rất khó khăn. Càng khó hơn khi thi thể của nạn nhân đã vào giai đoạn phân hủy, không thể xác định được nhân dạng. Thêm vào đó, trên thi thể của nạn nhân cũng không có quần áo hay vật dụng đồ trang sức nào để làm vật chứng nhận dạng. Chúng tôi đã nhận định ngay đây là cái hiện trường thứ hai, hiện trường giấu xác. Còn cái hiện trường xảy ra sự việc chết người sẽ là một cái nơi khác. Đồng thời khi mà khám nghiệm kỹ các dấu vết cũng như là các cái dấu vết để lại hiện trường á, như là cái bao cát mà khi mà đè dìm nạn nhân xuống nước á.
Đặc điểm cát, các tạp chất trong cát, thì qua đó chúng tôi sẽ mở rộng cái hiện trường.
Và đã nhận định được cái hiện trường ban đầu là cái khu vực đồi dương ở cặp mé biển.
Trong vòng bán kính 5 km thì chúng tôi xác định rằng là ngay tại hiện trường mà nạn nhân được giấu xác.
Ở dưới cái bờ kinh là không phải hiện trường chính của cái vụ án.
Do đó chúng tôi đã tổ chức mở rộng ra cái phạm vi khoảng 5 km khu vực xung quanh cái hiện trường cái xác chết.
Thì chúng tôi truy tìm các cái quần áo của nạn nhân như là đồ đạc, cặp ví của nạn nhân xem có để lại hiện trường hay không.
Bởi vì mình xác định đây là cái nạn nhân nữ, thì là thường là nạn nhân nữ thì chúng tôi đánh giá là khi nạn nhân ra đường.
Thì thường có những ví, bóp hay là áo khoác hay là tư trang của nạn nhân.
Nhưng mà tại cái hiện trường chính là chúng tôi lúc đó là chưa phát hiện được. Hiện trường.
Giấu thi thể bình thường đã là một nơi vắng vẻ.
Trong những ngày dịch bệnh COVID-19 bùng phát phức tạp, hạn chế tiếp xúc xã hội càng ít, người qua lại hơn.
Chính vì thế mà gần chục ngày sau mới có người phát hiện ra.
Ngoài ông Lê Công Bạch, người đã phát hiện tử thi, thì không còn một người dân nào nhìn thấy việc khả nghi liên quan đến vụ án cả.
Nhân chứng không có, vật chứng vô cùng ít ỏi, làm sao để xác định danh tính của nạn nhân đây?
Cô gái đáng thương này là ai?
Bị giết vì nguyên nhân gì?
Mỗi một thành viên cơ quan điều tra đều tự nhủ.
Dù có vất vả khó khăn đến mấy, cũng phải nỗ lực giải đáp bằng được những câu hỏi ấy một cách nhanh nhất có thể.
Với quyết tâm cao độ, cơ quan điều tra thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ, tập trung 100% lực lượng cảnh sát hình sự.
Tiến hành trích xuất toàn bộ camera giao thông trên địa bàn thành phố.
Ra soát thông tin tất cả các nhà hàng, quán xá, cử trinh sát tham gia các.
Phát động quần chúng tin báo tố giác tội phạm, kích hoạt mạng lưới công tác viên từ xã, phường, cơ sở tham gia công tác điều tra nhằm tìm ra danh tính của nạn nhân.
Do việc tìm tung tích nạn nhân giống như mò kim đáy bể, các trinh sát quyết không nản chí.
Sau nhiều giờ lục tung các trang mạng xã hội, lực lượng chức năng đã tìm được thông tin từ một tài khoản tên Loan ở tỉnh An Giang.
Nói có một người bạn mất tích khoảng 10 ngày nay không liên lạc được.
Liệu người bạn mà chị Loan đang tìm có phải là nạn nhân hay không?
Nếu đúng thì quả là các trinh sát đã tìm được chiếc kim nơi đáy bể.
Thì chúng tôi đã cử một cái lực lượng là điều tra viên tức tốc đi qua cái tỉnh An Giang để phối hợp với công an hình sự tỉnh An Giang.
Để là tra cứu những cái tàng thư, đồng thời lấy cái vân tay của nạn nhân mất tích để so sánh với cái nạn nhân là đang ở tại cái hiện trường có phải là một hay không.
Từ đó chúng tôi tìm ra những cái quan hệ nhất định của nạn nhân để truy tìm thủ phạm.
Thì quá trình cái tổ lực lượng của tỉnh An Giang báo lại thì là nạn nhân Đặng Thị Trúc Phương này là mất tích cách đây là 9 ngày.
Thì sau khi chúng tôi xác định được cái vân tay của nạn nhân đối chiếu lại cái xác của nạn nhân tại hiện trường thì chúng tôi xác định đây là một.
Cơ quan điều tra đã bước đầu xác định được 99% nạn nhân là chị Đặng Thị Trúc Phương.
Sinh ngày 16 tháng 5 năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Sa Tô, xã Khánh Bình, huyện An Phúc, tỉnh An Giang.
Chỗ ở hiện nay là ấp Suối Đá, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Chị Phương đã mất tích từ ngày 16 tháng 10 năm 2021 đến nay.
Nhưng để có thể khẳng định nạn nhân chính là Đặng Thị Trúc Phương, cần có bằng chứng khoa học.
Chính vì thế cơ quan điều tra đã phải thực hiện một bước nghiệp vụ khác.
Khi mà chúng ta tiếp xúc cái tử thi á, thì cái điều đầu tiên là chúng ta nhận định về cái thời gian xảy ra vụ việc.
Thì căn cứ vào cái mức độ phân hủy trên tử thi.
Chúng tôi đã đánh giá về cái thời gian xảy ra. Đối với việc này là nó đã xảy ra từ 6 đến 7 ngày trước đó do cái phân hủy như thế.
Thứ hai là để phục vụ tốt cho cái công tác điều tra là cái việc truy tìm tung tích nạn nhân là cũng rất là quan trọng.
Như vậy thì đối với tử thi này, cái da tay, cái đường vân tay á, nó đã bị bong tuột mất hết rồi.
Thì chúng tôi căn cứ vào những đặc điểm khác như đặc điểm về răng, rồi đặc điểm hình xăm, rồi tóc.
Nạn nhân thì có xăm môi.
Những đặc điểm đó.
Đồng thời thì chúng tôi đã sử dụng những cái nguồn sáng để nhìn trên cái hình dạng đường vân qua cái lớp bên trong biểu bì.
Thì nó còn lại rất là mờ, chúng ta không thể lăn được.
Chúng ta dùng để nguồn sáng để chúng ta quan sát.
Thì sau khi mà có những cái chỉ bản hoặc những cái đối tượng mà người dân cung cấp.
Thì chúng tôi đã xác định được cái tung tích nạn nhân gần như là đã trên 90% là xác định là đúng.
Sau khi xác định được danh tính nạn nhân.
Hành trình phá án coi như đã đi được đoạn đường khá dài.
Nhưng phía trước vẫn còn rất nhiều khó khăn đang chờ các cán bộ điều tra.
Nạn nhân Đặng Thị Trúc Phương lấy chồng cách đây vài năm, đã có với nhau một mặt con.
Nhưng người chồng vì buôn bán ma túy nên vướng vào vòng lao lý, đang phải thi hành án.
Để có tiền sinh sống, người phụ nữ này phải gửi con nhỏ cho mẹ già ở An Giang ra Phú Quốc làm nhân viên nhà hàng.
Công việc và quan hệ xã hội tương đối phức tạp.
Vậy ai là người đã gây nên cái chết của chị Phương?
Là người quen hay người lạ?
Giết người có tổ chức hay vì nóng giận bộc phát?
Sau khi ra soát các mối quan hệ của nạn nhân và thông tin do quần chúng nhân dân cung cấp.
Cơ quan điều tra đã nắm được một tình tiết hết sức có giá trị.
Là nạn nhân Đặng Thị Trúc Phương thường hay đi nhậu với thanh niên tên là Con Chú ở khu vực suối đá.
Đối với cái nghi can Đinh Văn Còn này thì chúng ta lúc đầu mà đấu tranh với Đinh Văn Còn.
Thì đối tượng rất là ngoan cố, rất là thủ đoạn mà có sự đối phó.
Do cái vụ việc xảy ra 9 ngày rồi, nạn nhân thì mất tích 9 ngày.
Rồi sau đó mình tìm được cái tung tích của nạn nhân rồi.
Thì là nghi can này đã có cái thời gian để đối phó, có sự tính toán.
Thì nghi can này là mình xét về cái nhân thân là đã từng đi bộ đội.
Từng có những cái quan hệ xã hội nhất định, từng có cái công việc làm ổn định.
Do đó là khả năng cái hướng điều tra về đối tượng cướp giết là không có.
Do đó khi mình điều tra về cái hướng đối tượng là về mặt tình ái.
Thì chúng tôi đã đi đúng hướng.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã tung lực lượng của cảnh sát hình sự xuống địa bàn tìm người tên Còn.
Qua kiểm tra rà soát với sự hợp tác của mạng lưới công tác viên cơ sở.
Đến gần sáng ngày 25 tháng 10 năm 2021, các trinh sát xác định được.
Trên địa bàn khu vực suối đá có một thanh niên tên là Đinh Văn Còn sinh sống.
Thì quá trình mình khai thác cái nghi can này.
Thì nghi can lúc đầu thì giả vờ như là có liên quan tới cái vụ án này.
Nhưng mà lại là không nhận tội, không nhận hành vi.
Cho rằng trong lúc say xỉn thì không biết gì cả.
Nhưng mà đối với những cái chứng cứ mình thu thập tại cái hiện trường nhà của nạn nhân.
Thì buộc nạn nhân phải cúi đầu thừa nhận với mình.
Quá trình đấu tranh với nạn nhân là cực kỳ khó.
Bởi vì nạn nhân chỉ nhận cho qua bờ chứ không.
Không có cái thành khẩn trong cái quá trình khai nhận.
Tiếp đó, các cán bộ điều tra đã quay lại khu vực nhà hàng.
Nơi chị Phương làm việc, trích xuất camera.
Và phát hiện cách đây 10 ngày.
Chị Phương được một người vóc dáng rất giống anh Còn.
Sử dụng xe Yamaha loại Sirius chở đi.
Lúc đó cơ quan điều tra đã đặt nghi vấn vào đối tượng còn nhiều nhất.
Qua điều tra 10 ngày nay, Con vẫn ở nhà sinh hoạt bình thường.
Nhưng có dấu hiệu hơi lo lắng.
Trước đây còn hay tụ tập nhậu nhẹt.
Nhưng mấy hôm vừa rồi, bạn bè rủ đi nhậu anh ta đều không đi.
Ngay lập tức, cơ quan công an đã bố trí lực lượng giám sát nơi ở của đối tượng Còn.
Đến 10 giờ sáng ngày 25 tháng 10, còn có dấu hiệu bỏ đi.
Cơ quan điều tra liền mời anh ta về cơ quan điều tra để xác minh làm rõ.
Nghi phạm là Đinh Văn Còn.
Sinh năm 1992, nơi cư trú ấp Suối Đá, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đinh Văn Còn là dân quân tự vệ địa phương.
Anh ta là bố đơn thân, hiện đang sống với người mẹ già.
Quá trình đấu tranh rất căng thẳng, khó khăn do đã chuẩn bị trước.
Nên tất cả câu trả lời của Đinh Văn Còn.
Đều rất trùng khớp.
Ban đầu anh ta đối phó rất quyết liệt, dứt khoát, chối tội.
Để Đinh Văn Còn nhận tội một cách tâm phục khẩu phục.
Cơ quan điều tra đã thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ khác như.
Chứng minh được cuộc gọi cuối cùng của chị Đặng Thị Trúc Phương là liên lạc với Đinh Văn Còn.
Bên cạnh đó, cơ quan điều tra cũng tung lực lượng khám phá nhà.
Và khu vực xung quanh nơi ở của Đinh Văn Còn để tìm kiếm tang vật chứng liên quan.
Đây là công việc khá vất vả và công phu.
Vì xung quanh nhà đối tượng là những dùm cỏ mọc cao, rộng mênh mông.
Sau khi giải quyết hết bãi cỏ và mở rộng tìm kiếm.
Các mũi điều tra đã thu giữ các vật dụng gồm một mũ bảo hiểm màu hồng.
Một túi xách màu vàng cam, một điện thoại Xiaomi với sim số 0339200.
Được xác định là của nạn nhân Đặng Thị Trúc Phương.
Tại đây, trước bằng chứng rõ ràng, Đinh Văn Còn đã phải cúi đầu nhận tội.
Qua quá trình làm việc với đối tượng Đinh Văn Còn.
Thì đối tượng Còn khai nhận là.
Giữa đối tượng Còn với Đặng Thị Trúc Phương là quan hệ về bạn bè quen biết thôi.
Chứ không có mối hệ huyết thống gì.
Trong cái ngày xảy ra sự việc đó thì đối tượng Ninh còn là lại rước bị hại là chỗ Đặng Thị Trúc Phương đi rủ đi nhậu.
Sau đó còn chở Phương đi xuống dưới bãi biển thuộc Hàng Dương của ấp Bãi Dòng, xã Hồng Ninh để nhậu.
Khi xuống đến nơi thì còn với Phương thì ngồi nói chuyện với nhau bình thường.
Sau đó thì Phương mới rủ.
Còn là sử dụng ma túy, nhưng mà còn thì không đồng ý và đã giật lấy những cái công cụ mà sử dụng ma túy để dục bỏ.
Thì lúc đó là bị hại Phương thì tức giận cho nên mới chửi đối tượng Còn.
Theo lời khai của Đinh Văn Còn, chiều tối ngày 16 tháng 10 năm 2021, sau khi uống rượu tại nhà, Còn nhận được điện thoại của chị Đặng Thị Trúc Phương rủ đi chơi và báo là còn lên khu phố 10, phường Dương Đông, thành phố.
Để chở Phương. Còn đồng ý lấy xe mô tô nhãn hiệu Yamaha loại Sirius có màu vàng đen biển số 68P1 05938 đi đón Phương và chở chị này ra bãi biển có hàng cây dương, khu vực bãi biển dọc bờ kè thuộc tổ 2, ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để hóng mát.
Tâm sự chưa lâu, giữa Còn và Phương.
Ra mâu thuẫn cãi cọ nhau trong cơn tức tối.

còn đồng ý lấy xe mô tô nhãn hiệu yamaha loại sirius có màu vàng đen biển dọc bờ kè thuộc tổ hai ấp bãi vòng tỉnh kiên giang để hóng mát

Sức lực trí tuệ, huy động nhiều lực lượng tham gia, đồng thời phối hợp áp dụng và đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan chức năng đã khám phá thành công vụ trọng án, đưa thủ phạm ra khởi tố trước pháp luật.
Quá trình mình khai thác cái nghi can này thì nghi can lúc đầu thì giả vờ như là có liên quan tới cái vụ án này.
Nhưng mà lại là không nhận tội, không nhận hành vi, cho rằng trong lúc say xỉn thì không biết gì cả.
Nhưng mà đối với những cái chứng cứ mình thu thập tại cái hiện trường nhà của nạn nhân.
Thì buộc nạn nhân phải cúi đầu thừa nhận với mình.
Quá trình đấu tranh với nạn nhân là cực kỳ khó, bởi vì nạn nhân chỉ nhận cho qua vờ qua vờ.
Chứ không có cái thành khẩn trong cái quá trình khai nhận.
Tới sau 14 tiếng đồng hồ thì chúng ta là dùng những cái thủ thuật trong quá trình chiến thuật hỏi cung.
Thì buộc nạn nhân phải thừa nhận từng cái vật chứng mà để lại xung quanh nhà của nạn nhân.
Từ đó là mới nạn nhân mới cúi đầu nhận tội.
Là một người trẻ.

trường đường phía trước đang rộng mở
Và những cơn say xỉn hủy hoại mình. Đừng để một phút nóng giận rồi phải ân hận cả đời. Đối với cái vụ án của Đặng Thị Trúc Phương, như tôi vừa nói thì nhìn chung trong thời gian gần